Ngày 26 tháng 2 tại Hà Nội, Viện Nghiên cứu Hải sản phối hợp với Trung tâm Khoa học Môi trường.
Nghề cá và nuôi trồng hải sản Vương quốc Anh đã tổ chức hội thảo tìm giải pháp tiếp tục đẩy mạnh.
Quản lý nghề cá bền vững và đa dạng sinh học tại Việt Nam.
Qua khảo sát cho thấy, vùng biển Việt Nam ngoài các vùng sinh thái lớn còn có thể chia thành.
Các tiểu vùng nhỏ hơn theo đặc trưng sinh thái của từng khu vực.
Thông qua việc đánh giá nguồn lợi, thống kê sản lượng và cường lực khai thác.
Được thực hiện làm cơ sở để áp dụng mô hình quản lý nghề cá phù hợp theo cách tiếp cận.
Hệ sinh thái của từng địa phương hướng đến phát triển nghề cá bền vững.
Nhằm tăng cường năng lực và mối liên kết giữa các nhà khoa học của Anh và Việt Nam.
Việc nghiên cứu quản lý nghề cá bền vững sẽ đạt được các trạng thái tốt của môi trường.
Và phân tích dữ liệu để có sự quản lý và hoạt động nghề cá ở mức độ cao.
Đây là một trong cái dự án theo cái hướng tiếp cận quản lý nghề cá theo hướng hệ sinh thái.
Đây là một cái xu thế.
Mới cũng như của Việt Nam cũng như xu hướng hiện nay khu vực và thế giới đang sử dụng.
Là quản lý nghề cá dựa trên các cái hệ sinh thái và các cái đặc tính nguồn lợi nghề cá.
Và các yếu tố môi trường và hệ sinh thái biển.
Nghiên cứu quản lý nghề cá bền vững và đa dạng sinh học tại Việt Nam.
Được các chuyên gia kỳ vọng sẽ đem lại cách làm mới, hiệu quả.
Để nghề cá Việt Nam phát triển một cách bền vững, đáp ứng được yêu cầu quốc tế.
Đặc biệt là phù hợp với chiến lược quốc gia về đa dạng sinh học biển.